Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, trên cả nước đã liên tục xuất hiện tình trạng mưa lớn kéo dài.
Do vậy, tình trạng ngập lụt trên các tuyến đường đã xuất hiện không ít ở tại một số địa phương.
Các tỉnh đồng bằng thì nước ngập, các tỉnh vùng cao đổ núi, nơi có các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ thì sạt lở.
Điều này dẫn đến việc đi lại của người dân gặp không ít khó khăn.
Vâng, ngoài việc mất an toàn giao thông thì những nguy hiểm vẫn luôn là điều khó có thể nói trước được.
Đặc biệt là khi quý vị lưu thông trên một số tuyến đường vùng cao, nơi có đặc điểm là luôn quanh co và có độ dốc cao.
Hãy cùng đến với những ghi nhận sau của chúng tôi.
Hình ảnh trên tuyến đường đèo Thung Khe, tỉnh Hòa Bình.
Tầm nhìn vô cùng hạn chế bởi sương mù dày đặc.
Và mặt đường cũng vì thế mà vô cùng trơn trượt.
Đây là trạng thái thời tiết điển hình trong những ngày qua tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Nếu mà sương mù thì quá nguy hiểm rồi.
Sương mù thường là cái đường nó sẽ có ướt, mặt đường trơn trượt nhiều.
Tuyến Tây Bắc này thì nếu bình thường trời nắng thì rất ít xảy ra tai nạn.
Nhưng mà trời mưa, động đến trời mưa cái là hầu như là đều là hay bị.
Mình phải dùng bằng số nhiều đấy, chứ còn nếu mà dùng phanh nhiều thì bao giờ cũng sẽ bị trơn trượt.
Đi chậm, đi bằng số nhiều hơn.
Tôi là tôi chắc chắn tôi không vượt xe.
Bởi vì là lúc đó tầm nhìn nó khoảng tầm 10 20 mét thì không có dại gì mà phải vượt.
Bắt buộc là phải là không vượt.
Sương mù thì thông thường thì em sẽ di chuyển khoảng cách khoảng tầm 50 mét.
Đấy là cái khoảng cách mà mình đi mình cảm thấy nó an toàn.
Đương nhiên là thường thường thì mình cũng sẽ bắt buộc phải đi chậm bởi vì hạn chế tầm nhìn rồi.
Ngoài ra mình có thể bật thêm đèn cảnh báo nháy để cho xe khác phát hiện ra.
Và đương nhiên cái việc bật đèn là bắt buộc rồi.
Tình trạng sương mù thì thường xảy ra vào nửa đêm đến sáng.
Do vậy là khi tham gia giao thông thì đối với cái lái xe tham gia giao thông.
Ở cái quãng thời gian.
Như vậy thì thứ nhất là phải thường xuyên bật đèn sương mù.
Thứ hai nữa là phải đi với tốc độ đúng quy định.
Thứ ba là không nên vượt trong thời điểm sương mù.
Ngay phía sau lưng tôi đó là công trường đang thi công mở rộng khúc cua này.
Và quý vị các bạn có biết vì sao lại phải mở rộng khúc cua này không ạ?
Tại vì tại khu vực khúc cua này thường xuyên xảy ra tình trạng tai nạn.
Do các lái xe khuất tầm nhìn.
Và việc mở rộng khúc cua để tăng tầm nhìn cho các lái xe.
Đặc biệt là khi vẫn còn rất nhiều lái xe.
Có tâm lý chủ quan khi mà vượt ẩu trên đèo dốc.
Tại những khúc cua quanh co như thế này.
Đây là hình ảnh quen thuộc trên mỗi tuyến đường đèo dốc.
Mỗi phương tiện đều có cách di chuyển khác nhau.
Xe ô tô con có cách vượt như thế này.
Dường như tài xế đang rất vội.
Thế nhưng những lái xe khác thì lại rất đục đỉnh.
Chậm rãi, từ từ, dẫn đầu cả đoàn xe.
Đây là một trong những tình huống rất dễ xuất hiện tâm lý sốt ruột.
Đối với các lái xe nhỏ hơn.
Chính vì cái bám làn.
Giữ làn đi chuẩn thì là sẽ ít xảy ra tai nạn.
Ông nào vừa vượt ẩu ấy thì là thường là những tất cả trên đường cua.
Đều có những cái kẻ vạch đường rồi.
Để anh em quan sát và nhìn.
Thì ông nào mà cứ đi ẩu mà dẫm làn ấy thì là hay bị.
Thường là đèo dốc là mình rất là hạn chế vượt xe.
Đặc biệt là những khúc cua quanh co.
Vì mình đi xe tải mà.
Thực ra là khi mình vượt được đèo dốc ấy.
Bản thân mình lái xe tải nữa là.
Cái khả năng vượt của mình nó không thể như xe con được.
Đây là khi mà khuất.
Thì những cái xe đi ngược chiều là mình không nhìn thấy được.
Thường là mình sẽ bị mất đà hoặc là mình sẽ.
Không nhìn thấy và khi xe rất khác.
Đi ngược chiều là mình dễ xảy ra va chạm.
Và đây là một cái lưu ý mà chúng tôi muốn.
Quý vị các bạn đặc biệt chú ý.
Đó là cái tình huống sạt lở đất có thể xảy ra.
Ở bất cứ một khu vực nào, bất cứ một đoạn đường nào.
Khi mà quý vị các bạn di chuyển.
Trên các tuyến đường đèo đồi núi mà.
Xảy ra mưa lớn kéo dài.
Đó là khi mà cái trữ lượng nước ở trong đất.
Đã quá lớn dẫn đến tình trạng phá vỡ.
Cái kết cấu của địa chất của khu vực này.
Dẫn đến tình trạng sạt lở.
Và nó có thể xảy ra vào bất cứ lúc nào.
Mà nhiều khi lái xe không thể phản ứng kịp.
Đối với những tình huống như này.
Đường sạt lở thì mình càng phải.
Đi cẩn thận hơn.
Nhìn những cái khu vực sạt lở thì mình.
Có thể mình né tránh.
Nó chậm đủ thời gian khoảng cách.
Để mình xử lý.
Khi sạt lở thì dẫn đến cái bùn đất.
Nó sẽ tràn ra đường.
Do vậy là cái mặt đường.
Sẽ rất là trơn trượt.
Do vậy là khi tham gia giao thông trên cái tuyến quốc lộ 6.
Khi trời mưa thì.
Lái xe cần lưu ý là.
Kiểm tra lại hệ thống phanh.
Trước khi tham gia giao thông.
Hai nữa là đi đúng tốc độ quy định.
Có thể thấy, kinh nghiệm điều khiển phương tiện.
Trên mỗi tuyến đèo dốc là rất quan trọng.
Để giữ an toàn trên mỗi lộ trình.
Của mỗi lái xe.
Tuy nhiên, những hành vi như thế này.
Vẫn luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Bởi chỉ cần một lái xe chủ quan lấn làn vượt lên.
Tai nạn có thể ập đến bất cứ lúc nào.
Từ làn xe đối diện.